Thưa quý vị, SEA Games 31 được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 23 tháng 5 năm 2022 tại Việt Nam.
Trong đó thì tỉnh Vĩnh Phúc là một trong 11 tỉnh thành phố được đăng cai các môn thi đấu với hai môn là Muay và Golf.
Là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động SEA Games 31.
Đến thời điểm hiện tại thì Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các phương án đảm bảo an ninh an toàn từ sớm từ xa.
Sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống tại các địa điểm thi đấu, ăn nghỉ, tập luyện, làm việc của ban tổ chức.
Quan khách, vận động viên, trọng tài tham dự SEA Games.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai địa điểm nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh và sân góp Nam Đầm Vạc nằm trên địa bàn thành phố.
Sẽ là nơi diễn ra hai môn thi đấu mua và cốp.
Từ nhiều ngày nay, Công an thành phố Vĩnh Yên thường xuyên tăng cường phối hợp nhắc nhở, tuyên truyền đến các cơ sở này.
Về đảm bảo phòng cháy chữa cháy, đảm bảo công tác khai báo thông tin tạm trú khách trong và ngoài nước.
Tại thời gian diễn ra sự kiện.
Công an thành phố đã tập trung toàn bộ lực lượng, phương tiện để triển khai biện pháp.
Trong đó tăng cường tác nắm bắt tình hình, dự báo tình hình, kịp thời phát hiện các tình hình vụ việc phức tạp.
Tiềm ẩn phức tạp để tham mưu chỉ đạo giải quyết ngay từ khi mới phát sinh.
Đồng thời triển khai kế hoạch thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Các hành vi vi phạm pháp luật, không để các đối tượng có điều kiện để hoạt động gây tác động ảnh hưởng xấu đến SEA Games.
Tăng cường tuần tra vũ trang trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, đảm bảo tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ.
Nhất là tại các mục tiêu, các tuyến đường trọng điểm.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chuẩn bị phương tiện kỹ thuật, cơ sở vật chất, bảo đảm phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự đại hội.
Nắm bắt thông tin, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hoạt động phát tán các thông tin tài liệu.
Có nội dung gây ảnh hưởng xấu tới các hoạt động của đại hội, triển khai lực lượng phương tiện sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu.

công an tỉnh vĩnh phúc đã chuẩn bị phương tiện kỹ thuật cơ sở vật chất bảo đảm phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự đại hội triển khai lực lượng phương tiện sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu
Ngay từ những ngày đầu tiên, dưới sự chỉ đạo của đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, của ban tổ chức SEA Games 31.
Thì chúng tôi đã triển khai rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau để làm sao đó đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình mà các vận động viên thi đấu tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại các địa điểm diễn ra tập luyện, thi đấu và nơi lưu trú, công an tỉnh đã bố trí các điểm chốt để chỉ dẫn phân luồng, kiểm soát an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Đảm bảo an toàn thuận lợi, không để xảy ra ủn tắc, tai nạn giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến các hoạt động của đại hội.
Tại các địa điểm thi đấu, phải nói rằng đây là những địa điểm rất là quan trọng.
Do vậy là ngoài những biện pháp mà thông thường chúng tôi sẽ áp dụng đồng bộ các giải pháp, các biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Huy động tối đa các lực lượng để tham gia bảo vệ trực tiếp tại các địa điểm đó.

Đến thời điểm này, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đặt công tác bảo vệ an ninh, an toàn đại hội trong trạng thái sẵn sàng cao nhất.
Đảm bảo một kỳ SEA Games diễn ra thành công an toàn, góp phần cùng cả nước xây dựng hình ảnh đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Nhất là trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chiều ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, ban tổ chức sự kiện thể thao quốc tế Ironman 70.3 Việt Nam.
Đã tổ chức buổi họp báo chính thức công bố về sự kiện thể thao quan trọng này. Giải đấu năm nay mang thông điệp đón nhận thách thức đã thu hút hơn 2.500 vận động viên đến từ các quốc gia trên thế giới đăng ký tham dự, trong đó có hơn 1.100 vận động viên đến từ nước chủ nhà Việt Nam.
Trước các phần thi dành cho lứa tuổi thiếu niên, các vận động viên hướng tới thể thao thành tích cao.
Các phần thi phối hợp dành cho cá nhân và đồng đội.
Đây là một sự kiện thể thao quan trọng có quy mô lớn và có ý nghĩa tích cực trong việc thúc đẩy phong trào.
Rèn luyện thể dục thể thao tại cộng đồng.
Vào chiều ngày hôm nay 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng Thiều Quang Huy và Lê Thành Phi.
Cùng chú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, do bị người hàng xóm là.
Anh Đặng Thành Huy ngăn cản việc xây nhà trái phép của mình.
Chiều ngày 17 tháng 4, Thiều Quang Huy gặp Phi đặt vấn đề thuê người bảo kê cho việc xây nhà của mình.
Phi đã liên hệ với nhóm của Hồ Dương Đại, Lê Hoàng Bảo Long và Nguyễn Thành Công.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, khi thấy Thiều Quang Huy tiếp tục.
Cho thợ thi công, anh Đặng Thành Huy tiếp tục tới ngăn cản và xảy ra xô xát.
Đại đã rút dao nhọn đâm anh Thành Huy nhiều nhát, hậu quả làm anh Thành Huy tử vong tại chỗ.
Vào sáng ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã bắt được Đại và Long.
Khi các đối tượng đang trốn ở huyện Cam Lâm.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá độ bóng đá.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Hoạch.
Cùng chú tại thành phố Phủ Lý và Nguyễn Văn Minh chú tại thị xã Duy Tiên.
Cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 3 đến ngày 24 tháng 4.
Hoa đã cung cấp trang cá độ bóng đá bóng88.com cho Hoạch.
Để cung cấp cho Minh tham gia đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng lên tới hơn 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can về tội đánh bạc và tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Tây Ninh đang củng cố hồ sơ.
Để xử phạt hành chính đối tượng tàng trữ, mua bán động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Tại cửa hàng kinh doanh chim cảnh có địa chỉ tại phường Long Hoa, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Do bà Huỳnh Thị Thùy Trang làm chủ, có tàng trữ 19 cá thể chim nhồng.
Đây là loại chim thuộc nhóm 2B, danh mục.
Cấp, quý hiếm. Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ cho phép việc nuôi nhốt.
Mua bán các cá thể trên. Lực lượng công an đã tạm giữ các cá thể trên và bàn giao cho.
Chi cục Kiểm lâm của tỉnh Tây Ninh bảo quản chăm sóc để tiến hành trưng cầu cơ quan chức năng giám định.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới dự và phát biểu.
Chỉ đạo tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện kết luận số 01 KLTVK của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, tổng kết cuộc vận động xây dựng.
Phong cách người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ. Quy định tổ chức lấy ý kiến.
Góp ý của nhân dân đối với Công an Nhân dân và trao tặng các hình thức khen thưởng của Đảng.
Nhà nước. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có lãnh đạo các bộ ban ngành, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ.
Hoan nghênh, biểu dương và chúc mừng những kết quả, thành tích của lực lượng Công an Nhân dân đã đạt.
Được trong học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, trong thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ và quy định tổ chức.
Lấy ý kiến của nhân dân đối với công an nhân dân.
Đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, gương cán bộ chiến sĩ không quản ngại khó khăn gian khổ.
Mưu trí, dũng cảm, sáng tạo trong công tác, chiến đấu, sẵn sàng chấp nhận hy sinh, bảo vệ nhân dân.
Có thể nói, việc học tập và làm theo tấm gương cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh về tinh thần thương dân tha thiết.
Tinh thần cách mạng vô sản trong sáng đã trở thành việc tự giác thường xuyên của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Bởi vậy, nhiều cán bộ chiến sĩ đã không ngại hiểm nguy lao vào đám cháy hay lao mình xuống dòng nước xiết.
Dầm mình trong lũ dữ để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân, đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Trong phòng chống dịch Covid-19 bằng cả tấm lòng nhân ái, sự hy sinh thầm lặng, chia sẻ sâu sắc, tận tình phục vụ.
Hướng dẫn bảo vệ an ninh trật tự cho nhân dân trong vùng dịch, trong các khu cách ly, tham gia vận chuyển hàng hóa.
Chăm sóc người bị nạn, thăm hỏi, tặng quà cho người dân gặp khó khăn, nhân dân vùng lũ, người lang thang cơ nhỡ.
Giúp dân xây dựng sửa chữa nhà cửa, vân vân.
Những hình ảnh đó của các đồng chí đã góp phần tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Với hình ảnh người công an thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân.
Làm niềm vui là lẽ sống của mình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ ấn tượng khi đọc những con số trong hơn 4 năm thực hiện quy định lấy ý kiến của nhân dân.
Bộ đã tập hợp được hơn 80.000 ý kiến góp ý của nhân dân, trong đó 80% ý kiến ghi nhận, đánh giá cao lực lượng công an nhân dân.
Trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đấu tranh phòng chống tội phạm, đẩy mạnh cải cách hành chính, tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Để việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, cuộc vận động quy định tổ chức lấy ý kiến của nhân dân.
Đối với Công an Nhân dân đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Thời gian tới, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Đó là tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh theo kết luận số 01, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Gắn với thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Đổi mới nội dung, phương pháp nghiên cứu, học tập, quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nghị quyết.
Kết luận Hội nghị Trung ương 4 khóa 12, 13 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, quy định trách nhiệm về nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là người đứng đầu.
Quy định về những điều đảng viên không được làm, tiếp tục nâng cao nhận thức cho cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân về nội dung, giá trị và ý nghĩa to lớn của tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, luôn phát huy trách nhiệm, vai trò, gương mẫu trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Xây dựng mối quan hệ gắn bó chặt chẽ với nhân dân, thực hiện có hiệu quả phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng.
Trọng dân, gần dân, tin dân, hiểu dân, học dân, dựa vào dân và có trách nhiệm với dân.
Công an nhân dân là công bộc của dân, là người bạn của nhân dân, tiếp tục thực hiện cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số để phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ là tuyên truyền viên giúp nhân dân hiểu và chấp hành tốt đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, kiên quyết đấu tranh phản bác các quan điểm.
Sai trái, thù địch, cơ hội chính trị, thực hiện tốt công tác kiểm tra, giám sát việc thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với đánh giá, nhận xét cán bộ đảng viên, thường xuyên tổ chức kiểm điểm phê bình và tự phê bình, tự soi, tự sửa, tự nhận diện.
Phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Kịp thời chấn chỉnh những biểu hiện lệch lạc, hình thức xử lý nghiêm những việc làm sai trái và thiếu trách nhiệm.
Chủ tịch Quốc hội đồng thời yêu cầu lực lượng công an tiếp tục thực hiện tốt việc tổ chức lấy ý kiến góp ý của cơ quan, tổ chức và nhân dân.
Lấy kết quả công việc, sự hài lòng tín nhiệm của nhân dân làm tiêu chí quan trọng, thước đo để đánh giá chất lượng tổ chức, bộ máy và chất lượng cán bộ, đảng viên công an.
Làm cho nhân dân ngày càng tin yêu.

Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự quan tâm, tình cảm đặc biệt của Đảng, Nhà nước, nhân dân và cá nhân Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dành cho lực lượng Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, lực lượng Công an Nhân dân sẽ quán triệt, thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Quốc hội, bởi đây là những định hướng lớn của Đảng, Nhà nước đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian tới.

Dung của kế hoạch phối hợp năm 2022, đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị công tác phối hợp phải được tiến hành thường xuyên, chặt chẽ, nghiêm túc, hiệu quả theo quy định của pháp luật trên cơ sở nhiệm vụ quyền hạn của mỗi đơn vị, đảm bảo xuyên suốt với tinh thần trách nhiệm cao nhất của mỗi bên, tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc, xử lý, phòng ngừa vi phạm trong thực hiện các quy định của pháp luật trong công tác quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự. Chủ động phát hiện những khó khăn vướng mắc có thể phối hợp giải quyết ngay.
Thống nhất đưa ra những nội dung có quy mô, đề xuất các cấp có thẩm quyền chỉ đạo. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng nhấn mạnh, công tác tạm giữ tạm giam, thi hành án hình sự luôn phải được tuân thủ đúng quy định pháp luật. Hai đơn vị cần phối hợp tốt để chủ động trong các tình huống, trên cơ sở trung thực, khách quan, chặt chẽ, tin tưởng lẫn nhau, đưa công tác phối hợp đi vào bài bản, xuyên suốt và đi vào thực chất.
Thưa quý vị, tháng 9 năm 2021, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã ký hợp tác truyền thông với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân gồm Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Truyền hình Thông tấn, Truyền hình Quốc hội, Báo Điện tử VN Express, Báo Điện tử Việt Nam Net, Báo Thanh niên, Báo Tuổi Trẻ, Báo Điện tử Dân Trí, Báo Tiền Phong, Báo Lao động.
Để phát huy những kết quả tích cực đã đạt được, tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác trong truyền thông, lan tỏa tinh thần.
Nỗ lực tận tụy của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào ngày hôm nay 6 tháng 5, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức buổi gặp mặt nhằm đánh giá kết quả triển khai hợp tác truyền thông với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân và kế hoạch hợp tác truyền thông trong thời gian tới.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi gặp mặt.
Đến dự có các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Từ khi ký kết hợp tác truyền thông, các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân đã chủ động tăng cường cử phóng viên tác nghiệp tại công an các đơn vị địa phương, nhất là ở cơ sở vùng sâu vùng xa, để thu thập thông tin tài liệu và đã tổ chức sản xuất, phát sóng, đăng tải hơn 2.000 tin bài, phóng sự.
Trong đó tập trung tuyên truyền các nội dung như tuyên truyền sâu đậm về chiến dịch triển khai hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân, đóng góp tích cực của lực lượng công an trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, giải pháp kiềm chế kéo giảm 5% phạm pháp hình sự, tuyên truyền về hiệu quả triển khai thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà đánh giá cao vai trò của các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân trong công tác thông tin tuyên truyền về lực lượng Công an Nhân dân, đã góp phần giúp khán thính giả, độc giả, các tầng lớp nhân dân thấy rõ hơn những khó khăn vất vả, cống hiến hy sinh và những hình ảnh tốt đẹp của lực lượng Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà đề nghị trong thời gian tới, các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong tuyên truyền các chủ trương của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Trước mắt là tuyên truyền về đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 trong lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tuyên truyền các chiến công thành tích, tinh thần tận tụy vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ của người cán bộ cảnh sát nhân dân.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà cũng mong muốn các cơ quan báo chí cần thường xuyên đổi mới về nội dung.
Cách thức thể hiện nhằm đảm bảo tính chân thực và lan tỏa được những hình ảnh tốt đẹp.
Và những vấn đề quan trọng về lực lượng công an nhân dân đang được xã hội và nhân dân quan tâm.
Nhân dịp này, 19 cá nhân cũng được Cục Truyền thông Công an Nhân dân khen thưởng.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam năm 2000.
Đã được lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Tổ chức tọa đàm khoa học, triển khai phương thức.

Sản phẩm cuối cùng đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các đơn vị đã tập trung tham luận để làm rõ một số nội dung như.
Cơ sở pháp lý và các quy định về triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng.
Đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Những tác động và hiệu quả của việc triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng.
Đồng thời đánh giá thực trạng và sự cần thiết của việc triển khai phương thức khoán chi.
Đến sản phẩm cuối cùng.
Đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân tại Bộ Công an.
Đề xuất giải pháp, phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng.
Đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Nhằm tạo thuận lợi cho cơ quan chủ trì thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Trong Công an Nhân dân đạt kết quả cao nhất.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ bế giảng.
Và báo cáo kết quả huấn luyện đầu khóa về quân sự võ thuật điều lệnh.
Đối với học viên đào tạo chính quy.
các học viện trường công an nhân dân năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Tại khóa huấn luyện, 1.132 học viên đã được trang bị những kiến thức về chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ, điều lệnh, quân sự, võ thuật, bắn súng và sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Phục vụ chiến đấu. Ngoài ra, các học viên còn được học tập ngoại khóa huấn luyện kết hợp.
Rèn luyện thể chất theo quy định của ngành công an. Sau hơn 5 tháng, khóa huấn luyện đã đạt được.
Mục tiêu, yêu cầu theo đúng chương trình, kế hoạch đề ra và đạt kết quả cao trong huấn luyện.
Công tác huấn luyện đầu khóa học viên các học viện, trường Công an Nhân dân là một trong những nhiệm vụ.
Nhằm đổi mới, nâng cao chất lượng công tác đào tạo, huấn luyện trong Công an Nhân dân.
Theo hướng xây dựng đội ngũ cán bộ có nền móng cơ bản, vững chắc, sát với yêu cầu.
Nhiệm vụ thực tế trong công tác chiến đấu. Đây là nguồn dự bị sẵn sàng chiến đấu của lực lượng.
Công an nhân dân khi có yêu cầu. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể và cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong tổ chức, quản lý trong khóa huấn luyện.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho các tập thể và cá nhân.
Đồng thời trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình huấn luyện cho các học viên.